Công an tp Hà Nội đã có thông tin chính thức về vụ nổ bình ga khiến ba người trong gia đình tử vong thương tâm.
Nguyên nhân của vụ nổ được xác định là do hở bình ga.
Trước đó vào khoảng 21 h 27 phút ngày 3 tháng 1, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an tp Hà Nội tiếp nhận tin báo.
Tại ngách 79 ngõ 18 Định Công Thượng, phường Định Công, quận Hoàng Mai đã xảy ra nổ bình ga gây cháy.
Đến 22 giờ cùng ngày, vụ cháy được dập tắt.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã phát hiện ba thi thể đều là người trong một gia đình, quê huyện Yên Thủy, tỉnh Hòa Bình tử vong.
Sau vụ việc này thì cơ quan công an cũng khuyến cáo đến người dân cẩn trọng trong việc sử dụng điện ga.
Và những nguyên vật liệu dễ cháy, chủ động phòng ngừa không để xảy ra cháy khi sử dụng.
Kinh doanh ga, nhất là trong mùa hanh khô và dịp cuối năm.